Gần đây, các đơn vị tuyến biển thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Chi cục Thủy sản Nghệ An.
Phát hiện, bắt giữ và xử lý 14 phương tiện vi phạm các quy định trong lĩnh vực khai thác thủy sản trên biển.
Cụ thể, trong 5 ngày từ 11 đến 15 tháng 3, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã phát hiện 6 phương tiện của ngư dân huyện Diễn Châu.
Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai không có biển kiểm soát, không có hoặc ghi chép không đầy đủ vào sổ nhật ký khai thác hải sản.
Hoạt động không đúng lĩnh vực đăng ký trong giấy phép.
Bên cạnh đó còn có 8 phương tiện của ngư dân huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa và ngư dân thị xã Cửa Lò có hành vi tàng trữ sử dụng kích điện trái phép.
Đơn vị đã xử phạt hành chính 44,5 triệu đồng và tịch thu bằng chứng.